Hà Nội hiện có khoảng 10.000 hectare bưởi, cam cho thu hoạch với sản lượng trên dưới 100.000 tấn.
Tuy nhiên, theo phản ánh của nhiều nông dân, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 và thị trường bão hòa.
Nên giá bưởi và giá cam đã giảm tương đối mạnh.
Việc tiêu thụ cũng khá chậm so với những năm trước.
Theo đó, dự báo trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới, giá cam và giá bưởi sẽ bình ổn và không tăng giá đột biến.
Người tiêu dùng cũng sẽ có được nguồn cung dồi dào.